Là ma túy tổng hợp, các chất hướng thần, hướng dẫn kỹ năng tự phòng tránh cho mọi người.
Đặc biệt là bộ phận thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên để tránh xa ma túy, không bị lôi kéo sử dụng ma túy.
Ngoài ra, các địa phương cần tích cực thực hiện lồng ghép các chương trình phát triển kinh tế xã hội.
Hỗ trợ dạy nghề, tạo việc làm, giúp đỡ người sau cai nghiện ma túy.
Tái hòa nhập cộng đồng, tích cực học tập, lao động, tránh xa ma túy, ổn định đời sống.